Dự thảo quyết định phê duyệt danh mục doanh nghiệp có vốn nhà nước thực hiện thoái vốn đến hết năm 2020.
Cùng phương án tỷ lệ thoái vốn của các doanh nghiệp có vốn nhà nước mới đây vừa được Bộ Kế hoạch và Đầu tư trình Thủ tướng Chính phủ xem xét ban hành.
Theo phương án trình, doanh nghiệp thực hiện chuyển giao quyền đại diện chủ sở hữu tại doanh nghiệp về Tổng công ty Đầu tư và Kinh doanh vốn nhà nước.
Trong năm 2019 để thoái vốn, bao gồm 41 doanh nghiệp, trong đó gồm 15 doanh nghiệp thuộc các bộ Công Thương.
Lao động Thương binh và Xã hội, Bộ Tài nguyên và Môi trường, Bộ Xây dựng cùng 26 doanh nghiệp thuộc địa phương.
Số doanh nghiệp do các bộ địa phương thực hiện thoái vốn chiếm tỷ lệ nhiều nhất với tổng cộng 168 đơn vị.